Bên lề hội nghị an ninh Munich, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp song phương.
Trong bối cảnh hai nước đang nỗ lực tăng cường tiếp xúc cấp cao sau thời gian dài căng thẳng trong nhiều vấn đề.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Trung Quốc khẳng định hai bên đã có cuộc thảo luận thẳng thắn, thực chất và xây dựng.
Theo ông Vương Nghị, nhiệm vụ quan trọng nhất của hai bên hiện nay là thực hiện chỉ đạo chiến lược của Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh hồi tháng 11 năm ngoái, thúc đẩy một sự phát triển lành mạnh, ổn định và bền vững trong quan hệ song phương.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay hai bên đã thảo luận một loạt vấn đề chiến lược, gồm duy trì kênh liên lạc song phương.
Tham vấn trong những lĩnh vực quan trọng cùng các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Theo truyền thông Mỹ, cuộc gặp giữa hai ngoại trưởng có thể mở đường cho một cuộc điện đàm giữa lãnh đạo hai nước trong thời gian tới.